Thực hiện kế hoạch sát hại tình nhân, Trương Nhật Nhớ mua axit, chất độc cyanua.
Người này dự định sẽ tạt acid vào người chị Hát, sau đó dùng cyanua để tự giải thoát.
Ngày 10 tháng 4 năm 2024, Tòa Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Và tuyên phạt bị cáo Trương Nhật Nhớ, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, mức án tử hình về tội giết người.
Dưới hàng ghế dành cho gia đình người bị hại, mẹ của chị Đỗ Xuân Hát.
Sinh năm 1995, ở huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, nạn nhân của vụ án khóc nức nở.
Người mẹ đã từng vui mừng khi con gái đưa bạn trai về nhà giới thiệu.
Bà không thể ngờ bạn trai của con bà lại chính là người đàn ông đã có vợ con.
Và gây ra cái chết bi thảm cho con gái bà.
Theo cáo trạng truy tố, tháng 9 năm 2022, Trương Nhật Nhữ và chị Đỗ Xuân Hát.
Cùng là nhân viên của một ngân hàng ở Hà Nội. Cả hai nảy sinh tình cảm yêu đương nam nữ.
Tuy nhiên, từ tháng 5 đến tháng 9 năm 2023, giữa hai người phát sinh nhiều mâu thuẫn.
Nên chị Hát chủ động chia tay và tránh mặt Nhớ.
Do không được chị Hát đáp lại tình cảm nên Nhớ bực tức lên kế hoạch sát hại người yêu rồi tự giải thoát.
Thậm chí Nhớ còn nhiều lần nhắn tin đe dọa chị Hát.
Để thực hiện kế hoạch sát hại bạn gái.
Mua một chai acid sulfuric, khoảng 500 g chất độc cyanua với ý định sẽ tạt acid vào người chị Hát.
Sau đó sẽ dùng chất độc cyanur để tự giải thoát.
Anh ta cất cyanua cùng đôi găng tay vào trong cốp xe máy.
Khoảng 4 giờ ngày 13 tháng 9 năm 2023, Nhớ thức dậy lấy 6 lon bia trong tủ lạnh ra uống hết.
Khi trong người đã có hơi men, anh ta để dao vào túi quần.
Lấy chai dung dịch acid bỏ vào túi ni lông treo vào móc treo hàng trên xe máy.
Khoảng 6 giờ 30 phút cùng ngày.
Nhớ điều khiển xe máy đến khu vực đường Tả Thanh Oai, huyện Thanh Trì để chờ sẵn chị Hát đi làm khoa.
Khi vừa thấy người yêu đi đến, bị cáo điều khiển xe máy chạy song song với xe của chị Hát.
Và yêu cầu chị dừng xe để nói chuyện.
Chị Hát không đồng ý mà tiếp tục di chuyển đến địa phận thôn Cự Đà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Trong khi đó, Nhớ vẫn bám theo sau chị.
Thấy vậy, chị Hát điều khiển xe.
Rẽ vào sân nhà ông Đinh Văn Trung ở thôn Cự Đà, xã Cự Khê, huyện Thanh Oai.
Như cũng điều khiển xe đi theo, đỗ xe.
Cạnh xe của người yêu rồi tiến đến kéo tay yêu cầu Hát đi ra ngoài để nói chuyện.
Trong lúc chị Hát cương quyết từ chối, Nhớ rút con dao đã chuẩn bị từ trước.
Tác động liên tiếp ba nhát vào vùng ngực và bụng của nạn nhân.
Nạn nhân chỉ kịp kêu "Á, cứu cháu với" rồi gục ngã.
Ngay sau khi gây án, Nhớ bị mọi người khống chế, bắt quả tang và đưa về trụ sở công an.
Về phía chị Hát, dù được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Nhưng do thương tích quá nặng nên đến khoảng 7 giờ 50 phút cùng ngày đã tử vong.
Tại phiên tòa sáng nay, Nhớ thừa nhận mình có quan hệ yêu đương với chị Hát.
Khi đã có vợ con và chị Hát cũng biết điều đó.
Theo lời khai của Nhớ, thời điểm xảy ra vụ án, anh ta rơi vào trầm cảm.
Dẫn đến những suy nghĩ tiêu cực.
Bị cáo chuẩn bị dao với mục đích đi gặp người yêu để đe dọa.
Luật sư bảo vệ quyền và lợi ích của phía bị hại công bố lời khai của chị họ chị Hát.
Người này nói rằng chị Hát nhiều lần tâm sự với mình việc bị Nhớ lừa dối tình cảm.
Chị Hát đòi chia tay với bị cáo do phát hiện anh ta đã có gia đình.
Mẹ chị Hát cho hay, nhiều lần nhớ đến nhà bà chơi nhưng chưa bao giờ anh ta cho biết việc mình đã có gia đình.
Khi con gái bà muốn dứt khoát chuyện tình cảm, Nhớ đã đe dọa khiến chị Hát hàng ngày phải đi làm bằng taxi.
Cho đến một hôm, Nhớ nhắn tin xin lỗi, bảo con gái bà cứ đi làm bình thường, anh ta đã về quê.
Vì vậy con gái bà yên tâm đi làm bằng xe máy để rồi bị sát hại thảm thương.
Được nói lời sau cùng, bị cáo Nhớ đã gửi lời xin lỗi chân thành đến gia đình nạn nhân.
Bị cáo Nhớ nói, bị cáo mong mọi người sớm vượt qua nỗi đau.
Người nhà bị hại yêu cầu bị cáo bồi thường số tiền 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hội đồng xét xử quyết định về phần dân sự buộc bị cáo phải bồi thường tổn thất tinh thần theo quy định là 280 triệu đồng.
Ngoài ra, bị cáo còn phải bồi thường chi phí phục vụ chôn cất cho chị Hát và 50 triệu đồng là các khoản chi phí phát sinh khác.
Sau khi nghị án, căn cứ vào toàn bộ hồ sơ vụ án, các tình tiết liên quan cũng như diễn biến tại phiên tòa.
Hội đồng xét xử sơ thẩm Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã quyết định tuyên phạt bị cáo Nhớ tử hình về tội giết người.
Đó là vụ án có nguyên nhân từ những lời nói thách thức của người vợ và sự thiếu kiềm chế từ chồng.
Mái ấm gia đình bị xé lẻ trong chốc lát, người mang thương tật, kẻ ngồi tù.
Cuối tháng 12 năm 2023, Tòa án Nhân dân tỉnh Nghệ An đưa vụ án giết người đối với Trịnh Xuân Tuyền.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại xã Thanh Phong, huyện Thanh Chương, Nghệ An ra xét xử sơ thẩm.
Bị hại của Tuyền là người vợ đầu ấp tay gối, kém chồng 5 tuổi.
Tuyền và Thờ sinh năm 1987, có cuộc hôn nhân khá bình lặng với ba đứa con nhỏ.
Đứa lớn học lớp 9, đứa nhỏ nhất đã lên lớp 1.
Hai vợ chồng chăm chỉ làm lụng cày hái trên mấy thửa ruộng ông bà cho.
Cũng gọi là đủ đắp bồi cuộc sống tằn tiện.
Tối Tuyền và vợ xách đèn ra đồng, soi bắt con lươn, con cua bán lấy tiền nuôi các con ăn học.
Cuộc sống bình lặng trôi qua như thế nếu không có sự việc xảy ra vào chập tối ngày 14 tháng 6 năm 2023.
Khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 6, người cháu đến nhà hỏi chuyện đi dỗ một người bà con.
Chị Thơ bảo, hỏi chú My ấy.
Còn Tuyền lại nói mự mi hứng thì đi, chú mệt không đi, dẫn tới hai vợ chồng lời qua tiếng lại.
Tuyền bỏ đến nhà bố đẻ ở trước nhà Tuyền.
Chị Thơ cũng đi theo.
Hai vợ chồng tiếp tục cãi vã.
Tuyền kêu đau đầu và bảo vợ im miệng đi về, nếu không tao chôn mặt trên nhà đó.
Thay vì im lặng thì người vợ vạc lại, bảo chồng làm được gì thì làm, đừng có dọa.
Cuộc cãi vã giữa hai vợ chồng vẫn tiếp tục khi về đến nhà.
Thuyền cầm dao và nói vợ im miệng, tao đau đầu, tao giết đó, nhưng vợ vẫn mồm năm miệng mười.
Ba đứa con thấy bố cầm dao lớn tiếng thì hoảng sợ khóc ầm lên.
Tiếng khóc của con khiến Tuyền dịu xuống.
Anh ta đặt con dao xuống bàn, bỏ xuống bếp hút thuốc.
Người vợ lôi chuyện cũ ra nói tiếng to, khiến Tuyền bực tức, chạy lên nhà cầm dao, đuổi vợ ra khỏi nhà không tao giết.
Người cháu trai đến nhà thấy thế liền ôm chú can ngăn.
Lúc này vợ Tuyền đã chạy ra đến cổng nhưng vẫn ngoảnh lại thách thức.
Vung khỏi tay người cháu, Thuyền chạy ra cổng đuổi kịp vợ.
Lưỡi dao oan nghiệt trong tay Tuyền tác động một nhát vào bụng vợ.
Như con thú say máu, mặc chị Thơ chống trả, Tuyền đã đâm liên tiếp vào người vợ cho đến khi con dao rơi khỏi tay.
Lúc này người cháu cũng đuổi kịp, đá con dao đi, ôm Tuyền đẩy vào nhà.
Chị Thờ được đưa đi cấp cứu với nhiều vết thương ở bụng, khoang ngực, lưng, tay, chân.
Nhận thức được hành vi của mình, Trịnh Xuân Tuyền đến cơ quan công an xin đầu thú.
Với vết thương do Tuyền dùng dao tác động vào vùng ngực, bụng hạ sườn, chị Thơ được xác định tổn hại 84% sức khỏe.
Vết thương này nếu không được cấp cứu kịp thời có thể gây mất mạng.
Do vậy hành vi của Trịnh Xuân Tuyền đủ cấu thành tội giết người.
Phiên xét xử diễn ra nhanh chóng do bị cáo thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Suốt phiên xử, Tuyền nhiều lần hướng ánh mắt về phía vợ con như muốn nói điều gì đó nhưng lại thôi.
Người chồng tỏ ra hối hận khi sự thiếu kiềm chế của mình đã gây ra sự tổn thương về thể xác không thể bù đắp cho vợ.
Tuyền cho biết gần đây bản thân hay bị đau đầu, tức ngực, khó thở dẫn tới hay cáu bẳn.
Mặc dù vậy, người đàn ông này nấn ná không đi khám, điều trị vì sợ tốn tiền.
Nam bị cáo mong muốn hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt để bị cáo sớm được trở về, bù đắp cho vợ và nuôi các con ăn học.
Ở hàng ghế dành cho bị hại, chị Thơ cứ cúi gằm mặt khi nghe chồng thuật lại diễn biến vụ án.
Nước mắt lã chã rơi trên khuôn mặt người vợ đã trải qua cuộc chiến sinh tử để giữ mạng sống.
Chị không oán trách chồng mà nhận lỗi về mình khi xảy ra vụ việc.
Nếu tôi không nói lời thách thức thì đã không xảy ra cơ sự này, người vợ bật khóc.
Các cụ có câu, chồng giận thì vợ bớt lời, cơm sôi bớt lửa, biết đời nào khê.
Thế nhưng chị lại trụm thêm củi, thổi thêm lửa vào nồi cơm đang gần chín để hôm nay gia đình tan đàn xẻ nghé.
Sau khi sự việc xảy ra, gia đình chồng đã xúm lại, chi trả tiền viện phí, thuốc thang.
Chăm sóc chị những ngày ở viện, lo lắng cho ba đứa trẻ những ngày vắng cha mẹ.
Chị mong hội đồng xét xử giảm nhẹ hình phạt cho chồng.
Vết thương nặng khiến chị bị ảnh hưởng nghiêm trọng về sức lao động, khó lòng cáng đáng việc ăn học cho cả ba đứa con.
Những lời nói gan ruột của vợ, tiếng khóc rấm rứt của ba đứa con có mặt tại tòa.
Với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan như xát muối vào lòng Tuyền.
Những đứa trẻ chưa kịp lớn nhưng khuôn mặt đã bớt đi nhiều sự ngây thơ.
Khi bố đi tù, mẹ đau yếu, sự học không biết có thể tiếp tục được nữa hay không, hay phải dừng lại giữa chừng.
Có lẽ đối diện với vợ con trong hoàn cảnh này, hơn bao giờ hết, Tuyền thấm thía cái giá phải trả cho sự nóng nảy, sự thiếu kiềm chế của mình.
Trong lúc tòa vào nghị án, chị Thơ động viên các con trò chuyện với bố.
Khoảng cách giữa Tuyền và các con chỉ hơn 2 mét, nhưng hố sâu ngăn cách như nới rộng ra sau nhát dao của cha đâm vào người mẹ chúng.
Ba đứa nhỏ không nói gì, cũng không nhìn bố, chỉ có những giọt nước mắt tuôn rơi xuống đôi má bầu bĩnh, chảy tràn xuống cổ.
Tuyền đăm đắm nhìn các con, cũng không biết phải nói gì.
Bố cố gắng cải tạo để sớm về với các con.
Chị Thơ nói với chồng rồi cố gắng kiếm câu chuyện để phá vỡ không khí gượng ngùng này.
Em định nấu cho anh nồi cháo gà nhưng nghe nói không mang vào được nên thôi.
Người vợ nói, Tuyền chỉ gật đầu.
Hai năm tù là bản án hội đồng xét xử cấp sơ thẩm tuyên cho hành vi phạm tội của Trịnh Xuân Tuyền.
Mong rằng bản án nghiêm khắc nhưng cũng đầy nhân văn của pháp luật sẽ giúp Tuyền và vợ hàn gắn được mái ấm của mình.
Theo Đại tá Đỗ Cảnh Thìn, mâu thuẫn tình cảm thường bị đẩy lên rất cao bởi tính tự trọng, tính ích kỷ, tính tham lam, tính cố chấp và tính chiếm đoạt tiềm ẩn trong mỗi người.
Mâu thuẫn tích tụ lâu dài, không được hóa giải kịp thời thì cấp độ và sự quyết liệt trong hành động càng dữ dội.
Yếu tố nạn nhân, phản ứng của người bị hại khi gặp xung đột cũng là tác nhân rất quan trọng.
Khi xảy ra mâu thuẫn, các nạn nhân cần kiềm chế, tránh có những hành vi, lời nói, hành động, cử chỉ, thái độ kích động.
Chạm tự ái sâu sắc của người đang yêu, không đẩy đối tượng vào thế tận cùng, bị tổn thương quá lớn, bị kích động, không còn gì để mất.
Tránh để người yêu trở nên hằn học, cay cú, đau đớn và bức xúc, chỉ hành động theo bản năng, giải tỏa tức thì những gì chất chứa ấp ủ.
Kỹ năng hóa giải vấn đề đối với nạn nhân là vô cùng quan trọng.
Trong những trường hợp xảy ra mâu thuẫn về mặt tình cảm thì chính nạn nhân, thường là nữ, phải có kỹ năng kiểm soát hành vi.
Phải để người kia hiểu rằng tình yêu không chỉ có một, phía trước vẫn là bầu trời.
Cuộc sống sau đó vẫn sẽ tiếp diễn, phải có cách thức làm dịu đi những cơn đau, làm dịu đi những bức xúc.
Chuyên gia tội phạm học Đỗ Cảnh Thìn phân tích.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.